Theo nguồn tin báo của người dân, vừa qua Công an huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã kiểm tra tại vườn của gia đình bà Phan Thị Thịnh ở thôn Yên Lịch, xã Dân Tiến.
Phát hiện trong vườn có chứa khoảng 4 mét khối phế liệu là các đầu đạn, vật liệu nổ, trọng lượng khoảng hơn 4 tấn.
Qua điều tra xác minh, cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên bước đầu xác định số vật liệu nổ trên là của anh Nguyễn Đức Doanh ở xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu.
Là chủ thu mua phế liệu để nhờ ở vườn nhà bà Thịnh.
Hiện Công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra làm rõ nguồn gốc số đầu đạn nói trên.
Đồng thời phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hưng Yên để xử lý số đầu đạn trên theo quy định.